Đến thời điểm này, 100% các trường trung học cơ sở trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã chính thức áp dụng cho học sinh nghỉ học ngày thứ bảy, chỉ học 5 ngày trên một tuần.
Việc cho học sinh nghỉ học ngày thứ Bảy đã nhận được sự đồng thuận cao từ phụ huynh học sinh và giáo viên, bước đầu mang lại hiệu quả, nhất là đối với các trường vùng cao.
Đã vài tuần nay, các em học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở Lùng Phình, huyện Bắc Hà được nghỉ học ngày thứ bảy.
Từ khi nhà trường áp dụng học 5 ngày trên một tuần so với 6 ngày như trước kia, tỷ lệ chuyên cần đã được nâng lên rõ rệt.
Nguyên nhân bởi các em nhà xa có thể về ngay từ chiều thứ sáu và trở lại trường vào chiều chủ nhật thay vì sáng thứ hai mới tới lớp như trước đây.
Với cái chủ trương là học 5 buổi trên một tuần và tổ chức cho các cháu nghỉ trưa tại trường thì cơ bản là nhà trường cũng khắc phục được những cái khó khăn đó.
Bởi vì là học sinh sẽ có nhiều thời gian nghỉ buổi trưa tại trường hơn, cái không khí học buổi chiều nó đông đúc hơn.
Thì các cháu vui vẻ hơn và cái tâm thế học nó tốt hơn rất là nhiều.
Đến thời điểm hiện tại, toàn bộ 187 trường trung học cơ sở trên địa bàn tỉnh Lào Cai đều đã áp dụng học 5 ngày một tuần đối với cấp trung học cơ sở.
Trong đó, 5 buổi sáng và 2 buổi chiều thực hiện theo chương trình của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các buổi chiều còn lại bố trí các hoạt động bổ trợ ngoại khóa trên nguyên tắc không gây quá tải cho học sinh.
Đồng thời thường xuyên giả soát, đánh giá để có điều chỉnh cho phù hợp.
Nguyên tắc là không được gây quá tải cho học sinh, làm sao cho học sinh là học 5 ngày nhưng mà các em vẫn cảm thấy nhẹ nhàng.
Vẫn cảm thấy là để là cái mục tiêu là đi học, đi đến trường thì tiếp thu được kiến thức và tri thức nhất, phát triển cái năng lực.
Toàn diện cái năng lực và phẩm chất của mình. Chứ nếu mà dồn ép lại mà gây quá tải học sinh thì chúng tôi tuyệt đối tránh những trường hợp đó.
Những tín hiệu đầu tiên này cho thấy.
việc thay đổi số ngày học sinh
Ngày học là hợp lý, góp phần tích cực để triển khai kế hoạch giáo dục và định hướng nâng cao chất lượng giáo dục cho học sinh.
Trong đó đặc biệt là các em học sinh vùng cao, vùng dân tộc thiểu số.